Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa hoàn tất kết luận điều tra vụ sửa điểm thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2018.
Xảy ra tại Hòa Bình. Theo đó đã có 64 thí sinh, trong đó có 63 thí sinh năm 2018 và một thí sinh năm 2017 được can thiệp nâng điểm.
Trước khi có kết quả điều tra về gian lận thi cử ở Hòa Bình, thì đây là một trong những địa phương có số điểm 9 cao nhất cả nước.
Số thí sinh đạt từ 27 điểm trở lên trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 cũng ở top đầu.
Bài thi trắc nghiệm của 56 thí sinh đã bị thay đổi điểm, điểm can thiệp tăng cao nhất là 9,25 điểm trên một bài thi.
Có thí sinh được tăng thêm 26,45 điểm trên 3 bài thi.
Đó là những thông tin được ông Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục Đào tạo công bố tại cuộc gặp gỡ báo chí diễn ra chiều nay 12 tháng 3.
về phía bộ giáo dục đào tạo thì đã có công văn số chín trăm bốn mươi một

Các trường đại học cao đẳng, các trường trong hệ thống mà hiện nay các thí sinh.

và trong đó có một yếu tố kỹ thuật trong việc niêm phong túi lựng bài thi là sẽ
Thi năm nay. Ở khâu coi thi thì vẫn tiếp tục duy trì cái mô hình như mọi năm, nhưng năm nay vai trò của đồng chí phó trưởng điểm đến từ trường đại học cao đẳng cũng sẽ được nâng thêm một bước nữa. Và trong đó có một yếu tố kỹ thuật trong việc niêm phong túi đựng bài thi là sẽ toàn mỗi hội đồng thi như vậy sẽ dùng cái tem nhãn niêm phong theo mẫu chung, dễ rách, dùng một lần.
Trên đó là có chữ ký của hai cán bộ coi thi, có họ tên chữ ký của phó trưởng điểm đến từ trường đại học.
Thì sau khi mà dán cái nhãn niêm phong lên các mép của túi đựng bài thi rồi.
Thì năm nay làm một bước nữa, đấy là quấn cái băng dính trong một vòng nữa phủ lên cái tem này.
Thì với cách làm như vậy, cái túi đựng bài thi nếu mà bị can thiệp, bị mở chắc chắn là sẽ bị phát hiện.
Một điều chỉnh rất lớn của năm nay là giao cho các trường đại học cùng chấm trắc nghiệm.
Và phần mềm chấm trắc nghiệm đã được điều chỉnh, được chạy thử và tương đối yên tâm.
Trong đó, các khâu từ ảnh của thí sinh đến bài thi và dữ liệu khác đều được mã hóa.
Sao cho không có mối liên hệ giữa thí sinh và người chấm.